Hệ thống y tế cũng vậy, giữ một vai trò rất quan trọng trong việc điều trị các bệnh nhân mắc covid 19.
Khi mà số ca nhiễm đang tăng lên hàng ngày, đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Bên cạnh các cơ sở y tế công lập thì hiện nay nhiều bệnh nhân bệnh viện tư nhân đã có sự chuẩn bị.
Sẵn sàng tham gia chia lửa trong cuộc chiến với dịch covid mười chín.
Quyết định này được cho là sẽ giúp giảm áp lực lên hệ thống y tế công lập vốn đã phải gồng mình trong thời gian qua.
Nếu bệnh nhân COVID-19 có điều kiện kinh tế và cam kết tự nguyện thanh toán toàn bộ chi phí điều trị.
Thì cho phép các cơ sở y tế tư nhân ở thành phố Hồ Chí Minh thu phí theo cam kết để trang trải hoạt động.
Thu phí điều trị bệnh nhân COVID-19 là một trong những đề nghị được đề cập trong văn bản kiến nghị.
Của Ủy ban nhân dân tp Hcm gửi Bộ Y tế và Bộ Tài chính.
cách đây ít ngày về việc chi trả chi phí cho các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19.
Thông tin này ngay lập tức nhận được sự quan tâm của dư luận và cư dân mạng.
Bởi vừa giảm được áp lực cho bệnh viện công, vừa cứu sống được thêm nhiều bệnh nhân.
Một sáng kiến hay cần thực hiện ngay, cũng như phương án cách ly tại khách sạn.
Tôi thấy rất hợp lý, những người có điều kiện có thể trả chi phí để có được dịch vụ tốt hơn.
Và đỡ được gánh nặng cho ngân sách nhà nước.
Thực tế, khi bị mắc bệnh, người ta chỉ cầu mong được khỏe, được sống và tiền lúc đó không còn là quan trọng nữa.
Nên họ sẵn sàng chi trả miễn sao là khỏi bệnh.
Ai có điều kiện nên cho người ta chọn dịch vụ để giảm bớt gánh nặng cho bệnh viện công.
Vừa giảm tải cho khối y tế công, vừa đáp ứng được nhu cầu dịch vụ y tế chất lượng cao.
Cho một bộ phận người dân có điều kiện kinh tế.
Theo khảo sát, hiện rất nhiều bệnh nhân có điều kiện sẵn sàng chi trả chi phí điều trị COVID-19.
Để được điều trị theo yêu cầu cũng như chia sẻ một phần cho ngân sách nhà nước.
Đồng thời đề nghị được phép thu giá dịch vụ khám và điều trị.
Tuy nhiên, chi phí khám bệnh, chữa bệnh đối với cơ sở y tế công lập và tư nhân rất khác biệt.
Cư dân mạng lo ngại sẽ phát sinh nhiều tác động tiêu cực và gây thiệt thòi cho chính người mắc COVID-19.
Và y bác sĩ đang tận tụy ngày đêm chống dịch.
Vậy thì không công bằng cho những y bác sĩ, tình nguyện viên tuyến đầu.
Họ làm việc với tinh thần vì nhân dân, đất nước.
Không cần trả lương vì đây là đại dịch.
Hãy huy động y tế tư nhân cùng chung sức với y tế công để giảm tải.
Đúng vậy, khi đó sẽ có tình trạng phân biệt bệnh nhân giống như từng có tình trạng đi khám bệnh.
Bằng bảo hiểm và khám dịch vụ trước đây.
Các cơ quan chức năng cần kiến tạo để bệnh viện tư tham gia vào hoạt động phòng chống dịch.
Nếu ngân sách hỗ trợ cho người dân thì phải nói rõ chi như thế nào để hỗ trợ họ.
Cơ sở y tế tư nhân phải công khai giá dịch vụ để người dân có nhu cầu.
Tham khảo điều trị.
Nhà nước nên có khung giá riêng cho y tế tư nhân dựa vào điều kiện các cơ sở.
Ý kiến hay, tuy nhiên cần có định mức chi phí điều trị tại các bệnh viện tư.
Không vượt quá bao nhiêu lần so với bệnh viện công.
Thời gian qua, nhiều bệnh viện tư nhân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã tách đôi.
Hoặc chuyển công năng thành bệnh viện điều trị COVID-19.
Việc huy động mọi nguồn lực tập trung cứu người trong đại dịch là việc cấp thiết.
Đặt ưu tiên cứu người lên trên hết.
Cư dân mạng rất hoan nghênh các cơ sở y tế tư nhân tham gia chăm sóc sức khỏe.
Nhưng cần tuân thủ quy định của pháp luật, của ngành y tế, phải rõ ràng minh bạch.
Trước khi có hướng dẫn cụ thể từ các cấp, cư dân mạng mong người dân tiếp tục.
Thực hiện nghiêm chỉ thị phòng chống dịch tại nơi cư trú.
Nếu có những biểu hiện bất thường như ho, sốt, khó thở.
Hãy liên lạc với cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ.
Bạn nghĩ sao về việc tạo cơ chế cho y tế tư nhân tham gia điều trị COVID-19?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.